Giữa muôn vàn đồ chơi nhập khẩu bắt mắt thì đồ chơi truyền thống như đèn ông sao, đèn tôm cua cá, mặt nạ tò he được làm thủ công từ những nguyên liệu gần gũi với thiên nhiên ngày càng xuất hiện nhiều hơn mỗi dịp Tết Trung thu, ghi nhận tại lễ hội Trung thu phố cổ Hà Nội.
Đình Kim Ngân, di tích lịch sử trong phố cổ Hà Nội, ngập tràn đồ chơi trung thu truyền thống. Từ những chiếc trống gọi trung thu về, những cánh diều, những chiếc đèn cù, đến ông tiến sĩ giấy và cả mâm cỗ trung thu xưa, tất cả đều được làm bằng những vật liệu tre, nứa, lụa.
Giống như nhiều du khách đến tham quan địa điểm này đúng dịp Trung thu, hai du khách người Ba Lan này rất ấn tượng với những món đồ chơi được giới thiệu tại đây.
Ở đây các hình dáng con vật hay đồ chơi rất đặc sắc mà cũng quen thuộc như là bò, lợn, gà. Chúng không được làm từ những vật liệu liên quan đến nhựa, ảnh hưởng đến môi trường.
Nhiều đồ chơi với hình ảnh rất đẹp, lung linh, tôi rất thích.
Còn tại Trung tâm Văn hóa Phố Cổ, không gian trưng bày cũng ngập tràn màu sắc trung thu truyền thống. Cùng với nhiều đồ chơi cổ truyền, anh Hiếu và cộng sự còn làm ra những sản phẩm trang trí cho trung thu thêm rực rỡ từ vật liệu giấy.
Như là cái đèn ông sao này hoặc là cái trái tim như này đều làm bằng những cái vật liệu bằng cái giấy tái chế.
Phố cổ có rất là nhiều đồ chơi truyền thống của Việt Nam ngày xưa và hầu như thì đều làm bằng tre nứa.
Mà vật liệu thì nó đều là vật liệu truyền thống, nó rất là thân thiện với môi trường chứ không phải là những cái đồ chơi bằng nhựa mà nó có thể sẽ gây ô nhiễm môi trường.
Những món đồ chơi trung thu truyền thống cho dù không bắt mắt bằng những món đồ chơi ngoại nhập.
Nhưng đang dần tìm lại chỗ đứng trong thời hiện đại.
Hơn thế, với lễ hội Trung thu năm nay, Ban Quản lý phố cổ Hà Nội muốn thông điệp quá khứ được lan tỏa.
Hướng tới một cuộc sống tối giản và tầm quan trọng của việc bảo vệ môi trường.
Thì đây là một cái sản phẩm có thể nói là hoàn toàn là thuần Việt, không có một cái chút nào mà của có một cái gì gọi là phẩm màu hoặc cái gì.
Hoàn toàn là cái sản phẩm rất là thân thiện với cả môi trường.
Thiết kế giản dị, xinh xắn.
Và mộc mạc của những món đồ chơi truyền thống bao đời nay đã là một phần không thể thiếu trong ký ức tuổi thơ của nhiều thế hệ người Việt Nam.
Một mùa trung thu nữa lại về, khi ý thức bảo vệ môi trường của người Việt ngày càng được nhiều người quan tâm.
Thì những món đồ chơi đơn sơ, mộc mạc của Tết Trung thu xưa ngày càng tìm được chỗ đứng.